Tại Học viện An ninh Nhân dân đã diễn ra lễ khai mạc hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng thi số 6.
Đến với hội thi điều lệnh, bắn súng, võ thuật Công an Nhân dân, bảng thi số 6 gồm 8 đội tuyển đến từ khối các học viện trường Công an Nhân dân với gần 500 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Các đội tuyển trải qua 4 phần thi, thi duyệt đội ngũ và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân, thi điều lệnh đội ngũ, nghi lễ, võ thuật công an nhân dân và phần thi bắn súng quân dụng.
Hội thi nhằm đánh giá kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh và huấn luyện quân sự võ thuật của công an các đơn vị.
Qua đó biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, góp phần siết chặt kỷ luật kỷ cương và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.